Ủy ban nhân dân tỉnh nhận thấy Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài không thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Bên cạnh đó, vào ngày 18 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài đã không ban hành quyết định cách ly y tế.
Đối với tài xế lái xe từ Bình Dương về cư trú tại phường Phú Tài, làm lây lan dịch bệnh, nhiều người phải đi cách ly tập trung.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đã làm rõ nội dung video có cách ly y tế gây bất bình dư luận xảy ra.
Tại chốt kiểm dịch số 1 tỉnh Lâm Đồng trên quốc lộ 20, đoạn qua huyện Đạ Huoai.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính người đàn ông 32 tuổi.
Trú tại phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, là quản trị trang fanpage người Lâm Đồng.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật liên quan đến phòng dịch COVID-19.
Tiến hành xác minh, Công an tỉnh Lâm Đồng kết luận video này ghi hình là đúng thực tế.
Nhưng chỉ có một phần diễn biến vụ việc, không phản ánh đầy đủ toàn bộ quá trình.
Nên không đảm bảo sự khách quan toàn vẹn.
Người quản trị trang người Lâm Đồng.
Đã tự ý đăng tải video mà không có sự đồng ý của người quay.
Với vi phạm trên, người đàn ông này đã bị xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Triệu Sơn và Công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đều ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Tiến, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Đại, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lục Văn Duyên, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Trình, xã Xuân Hòa, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Tuấn sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Tiến.
Xã Hoàng Yến, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội trộm cắp tài sản. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860.
của công an huyện hoàng hóa tỉnh thanh hóa cũng về tội trộm cắp tài sản